Hiện nay trên Vịnh Hạ Long có hơn 500 tàu du lịch được cấp phép hoạt động, trong đó có khoảng 200 tàu lưu trú nghỉ đêm.
Hoạt động của đội tàu du lịch trong thời gian qua đã đóng góp quan trọng cho sự phát triển du lịch trên Vịnh Hạ Long nói riêng và du lịch Quảng Ninh nói chung.
Tuy nhiên, bên cạnh những chuyển biến tích cực, chất lượng dịch vụ tàu du lịch hoạt động trên vịnh vẫn còn những mặt hạn chế, gây bức xúc cho du khách.
Để nâng cao chất lượng tàu du lịch, tại các buổi làm việc với Chi hội Tàu du lịch Hạ Long, lãnh đạo thành phố Hạ Long và các sở ban ngành đã thẳng thắn chỉ ra những tồn tại trong hoạt động tàu tham quan vịnh như giá cả dịch vụ trên tàu, rút ngắn thời gian tour, tuyến tham quan trên vịnh của du khách.
Thời gian chờ tàu quá lâu của khách du lịch đi ghép, ý thức của thuyền trưởng và các thuyền viên về chế độ trực canh, trực ca trên tàu du lịch.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ tàu du lịch, lãnh đạo thành phố Hạ Long đề nghị Chi hội tàu du lịch Hạ Long đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao ý thức, văn hóa ứng xử cho các chủ tàu, thuyền trưởng, thuyền viên chấp hành nghiêm các quy định về quản lý hoạt động tàu du lịch.
Phải phân công rõ chế độ trực canh trực ca và gắn trách nhiệm giữa chủ tàu và thuyền viên, bảo đảm an toàn tài sản cũng như tính mạng con người.
để nâng cao chất lượng dịch vụ tàu du lịch lãnh đạo thành phố hạ long đề nghị tri hội tàu du lịch hạ long đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao ý thức văn hóa ứng xử cho các chủ tàu thuyền viên chấp hành nghiêm các quy định về quản lý hoạt động tàu du lịch